Mới đây, một cá thể vọc trà vá chân nâu, loài động vật hoang dã, được mệnh danh là nữ hoàng linh trường.
Đã lạc vào vườn nhà của một người dân ở huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngay sau khi phát hiện, người dân đã báo tin cho cơ quan chức năng cứu hộ.
Thông tin từ hạt kiểm lâm huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Sau khi tiếp nhận từ một người dân địa phương, đơn vị đang chăm sóc một cá thể vọc trà vá chân nâu quý hiếm vừa bắt giữ trong vườn nhà dân.
Trước đó, chiều ngày 13 tháng 8, gia đình ông Nguyễn Quang, trú tại tổ dân phố Lập An, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Phát hiện cá thể vọc nói trên lạc vào vườn nhà mình.
Bị chó rượt đuổi nên bắt giữ và báo cơ quan chức năng. Cá thể vọc nặng khoảng từ 6 đến 7 kg, hiện đang bị thương ở chân.
Hiện hạt kiểm lâm huyện đang tiếp tục chăm sóc và xem xét thể trạng của cá thể vọc này.
Đồng thời sẽ liên hệ và bàn giao cho Trung tâm Cứu hộ Linh trưởng Nguy cấp thuộc Vườn Quốc gia Cúc Phương để chăm sóc và trả về tự nhiên.